Và do vậy, người Việt đã tiếp nhận một cách dễ dàng.
Và thứ ba là bởi cái chùa, nhà chùa thực chất đã trở thành cái trung tâm văn hóa của xã hội.
Và chùa đã trở thành một cái địa điểm quen thuộc của tất cả những nơi nào mà có Phật giáo tới.
Với người Việt, chùa là cái gì rất thân thương.
Không phải họ chỉ tới đó để mà được nghe hướng dẫn, được nghe chỉ dạy mà tới đó.
Như để khiến cho lòng mình được thanh thản.
Chùa Dược Sư, tên nôm là chùa Gò Gạo, tọa lạc ở xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Ngôi chùa vừa có những nét chung đặc trưng của chùa Bắc Bộ.
Lại có những điểm nhấn riêng, ghi dấu những đặc điểm tự nhiên cũng như đời sống của người dân trong vùng.
Tên chùa được đặt theo pháp hiệu của vị Phật Dược Sư Lưu Ly.
Quang Vương hay thường được hiểu nôm na là vị Phật thầy thuốc.
Chùa Dược Sư này thì với tinh thần là trước đây là gọi là có ở bảy làng Đại Lai.
Bởi lẽ lại nay thì ngôi chùa này có vết tích cổ xưa.
Khu vực đây vẫn còn nguyên là cột đá, móng chùa cổ cũ.
Ở đây thì có một đoàn khảo cổ về.
Chính thức có đoàn khảo cổ về đây là khảo cổ là cái ngôi chùa nếu mà cổ.
Cái này nó có phải có hơn 1.000 năm rồi.
Phía ngoài cùng là cổng tam quan.
Qua tam quan mở ra con đường nhất chánh đạo, dẫn bước ta vào thế giới Phật.
Mở đầu hệ thống chùa chính là tòa tiền đường.
Đây là nơi các Phật tử ngồi thiền định, rèn tâm yên tĩnh để xây dựng được lòng thiền.
Theo con đường từ bi của Đức Phật.
Ban thờ Phật nằm ở giữa gian chùa và lùi về phía sau.
Tạo cho gian chùa tạo thành hình chữ đinh.
Do cửa chùa luôn rộng mở với mọi chúng sinh, nơi thờ không bao giờ bị che chắn.
Như vậy, nơi đây được gọi là Thượng Điện.
Một trong những nét độc đáo của chùa Dược Sư là bảy pho tượng Dược Sư được điêu khắc thanh thoát.
Tinh tế, toát lên tinh thần từ bi, chữa bệnh cứu người.
Phía bên trên là tượng Cửu Long, tượng Đức Thích Ca cùng hai vị cao đồ là ngài A Nan và Ca Diếp.
Và trên cùng là ba bức tượng tam thế, biểu tượng cho quy luật nhân quả thông suốt giữa quá khứ, hiện tại và vị lai.
Phía bên trái chính điện là nhà mẫu. Đây là điểm đặc biệt của Phật giáo Việt Nam.
Khi trong không gian thờ Phật cũng thờ cả những vị thần thuộc tín ngưỡng bản địa lâu đời.
Nó cho thấy sự hòa mình của Phật giáo vào dòng chảy văn hóa của người Việt.
Sự tùy biến linh hoạt trong mục tiêu hoằng dương Phật Pháp, giáo hóa chúng sinh hướng tới từ bi hỷ xả.
Chùa Dược Sư được xây dựng trên một nền đất cao, tươi nhuận, quay về hướng Nam, hướng Bát Nhã, hướng trí tuệ và phát triển thiện tâm.
Từ khi được xây dựng lại trên nền ngôi chùa cũ nghìn năm tuổi, chùa Dược Sư lại quy tụ được đông đảo người dân tại địa phương cũng như Phật tử thập phương viếng chùa lễ Phật.
Cụ Ngô Thị Hiến năm nay đã 88 tuổi, nhưng cứ mỗi tháng hai lần, vào ngày rằm và ngày mùng 1, cụ lại tạm gác việc nhà, sửa soạn để lên chùa lễ Phật.

đúng ra thì từ khi mà tôi vẫn còn sinh ra tôi đã tự nhiên tìm được chùa lễ phật
Còn ít tuổi nhà tôi cũng hay đi lên chùa.

Lương tâm nó thanh thản, nó thoải mái. Và khi mà gặp các cụ thì thấy nó vui vẻ hơn. Tuần nào không đi được thì cảm thấy nó.
Phật giáo là một tư tưởng triết học lớn do Đức Phật Thích Ca Mâu Ni là người khởi xướng.
Hình tượng Đức Phật chính là đại diện cho Phật giáo, đại diện cho tư tưởng triết học và giáo lý mà Phật giáo muốn mang đến cho người dân.
Trong hệ thống tín ngưỡng thờ Phật, Đức Phật hay Đức Chí Tôn đồng thời đóng vai trò nhà tư tưởng, người luôn răn dạy chúng sinh rằng vạn vật có nhân, có quả và mỗi sinh linh phải làm điều thiện, tránh điều ác để tránh khỏi những nghiệp báo sau này.
Chính vì vậy, người đến với Phật không chỉ để cầu xin những điều tốt đẹp đến với mình, mà còn để hướng về những huấn thị.
chính vì vậy người đến với phật không chỉ để cầu xin những điều tốt đẹp đến với mình mà còn để hướng về những nghiệp báo sau này
Đi chùa không chỉ là để cầu xin tài lộc, cầu xin những điều may mắn mà còn đến với một sinh hoạt tín ngưỡng của cộng đồng dân cư.
Ở đó, người dân, Phật tử gặp gỡ, trao đổi, để từ đó những giá trị nhân sinh cao đẹp của dân tộc được tiếp nối từ cá nhân tới cá nhân, từ thế hệ này sang thế hệ khác. Tất.